Và ngay trong đêm ngày hôm qua, 9 tháng 9, công an các đơn vị trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã kiểm tra trên 40 cơ sở kinh doanh có điều kiện, phát hiện xử lý 24 trường hợp vi phạm.
Các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó 21 cơ sở bị xử phạt hành chính với số tiền trên 250 triệu đồng, tạm đình chỉ 3 cơ sở.
Song song với việc kiểm tra thì lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền vận động các chủ cơ sở.
Không ngừng cảnh giác, chấp hành pháp luật nghiêm, không để hậu quả đáng tiếc do hỏa hoạn gây ra.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Hà Nội, tính từ đầu năm 2022 đến nay, Công an thành phố Hà Nội.
Đã đình chỉ 326 quán karaoke vi phạm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Theo chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đợt cao điểm kiểm tra này sẽ hoàn tất vào ngày 20 tháng.
Và đơn vị sẽ tổng hợp rà soát các cơ sở vi phạm mà chưa khắc phục.
Gửi danh sách cho cơ quan thông tấn báo chí đăng tải công khai để mỗi người dân cùng giám sát với cơ quan chức năng.